Ngày 18 tháng 9, Ubnd tỉnh Bắc Giang đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn
Sau 10 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, đến nay tỉnh Bắc Giang có 3 đơn vị là Việt Yên, thành phố Bắc Giang, Lạng Giang có 100% số xã đạt chuẩn.
10 trên 10 huyện thành phố đã có xã đạt chuẩn nông thôn mới, huyện Việt Yên đạt chuẩn huyện nông thôn mới, toàn tỉnh hiện có hơn 100 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Hoàn thành mục tiêu Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 18 trước 2 năm, tỉnh Bắc Giang đã huy động được gần 11.400 tỷ đồng để xây dựng nông thôn mới.
Tính từ năm 2017, nhân dân đã đóng góp trên 1.000 tỷ đồng làm đường giao thông nông thôn và thực hiện được trên 4.000 km đường giao thông.
Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn đạt khoảng 38 triệu đồng một người một năm, tăng gấp 3 lần so với năm 2010 và gấp 1,7 lần so với năm 2015.
Thời gian tới, tỉnh Bắc Giang chỉ đạo xây dựng nông thôn mới với quan điểm xây dựng nông thôn mới là quá trình liên tục, lâu dài, có điểm khởi đầu nhưng không có điểm kết thúc.
Cụ thể, năm nay có thêm huyện Lạng Giang và năm 2020 có thêm huyện Tân Yên đạt chuẩn huyện nông thôn mới và có thêm 19 xã đạt chuẩn nông thôn mới.